Cách đây 49 năm, vào ngày 24 tháng 7, 10 cô gái thanh niên xung phong tiểu đội 4 thuộc đại đội 552.
Tổng đội Thanh niên Sung phong 55 Hà Tĩnh đã anh dũng hy sinh trong lúc đang đào lấp hố bom thông đường.
Ngay tại ngã ba Đồng Lộc lịch sử. Những tấm gương ấy cùng nhiều thế hệ thanh niên xung phong, quân đội, công an.
Cán bộ giao thông ở ngã ba Đồng Lộc đã trở thành biểu tượng cao đẹp của chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Chiến tranh đã đi qua, tọa độ lửa bom cày đạn sới năm xưa, giờ đây là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Bảo tàng của lực lượng thanh niên xung phong và là một địa chỉ đỏ trong giáo dục truyền thống cách mạng.
Tinh thần yêu nước cho thế hệ trẻ. Trong hành trình về thăm lại chiến trường xưa, ngã ba Đồng Lập là điểm đến.
Không thể thiếu đối với các cựu chiến binh để nhắc nhớ về một quá khứ đau thương nhưng rất đỗi tự hào.
Cái mảnh đất Đồng Lộc này, đấy là cái chỗ.
Hội tụ linh thiêng. Trong chiến tranh thì là như vậy rằng là chúng tôi là những anh lính bộ đội Cụ Hồ.
Thì cũng đã nhiều lần hành quân qua đây và cái hy sinh lớn nhất ở đây là có 10 cô gái thanh niên xung phong.
Đã hy sinh để bảo vệ cái mạch máu cái giao thông này để những tuyến xe thông suốt vào Nam ra Bắc.
Thì như vậy là bây giờ thì các đồng chí đã hy sinh và nhà nước đã xây dựng ở đây thành khu tưởng niệm.
Thì đây là một cái địa chỉ đỏ để cho thế hệ trẻ luôn đi lại tham quan và như vậy rằng là để học tập.
Cái gương anh hùng của các chiến sĩ, của những con lớp người đi trước.
Đây là lần thứ 5 em được đến Đồng Lộc. Em cảm thấy đây là một nơi rất là linh thiêng và ý nghĩa cho các thế hệ trẻ.
Như chúng em có thể học biết được thêm về lịch sử, về sự cống hiến vô cùng to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Nhất là 10 cô gái ở ngã ba Đồng Lộc đã hy sinh anh dũng để bảo vệ sự yên bình cho Tổ quốc.
Hà Tĩnh những ngày tháng 7, cái nắng cũng trở nên chói chang.
Khắc nghiệt hơn, nhưng cũng không ngăn nổi bước chân của dòng người hành hương về ngã ba Đồng Lộc.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ. Từ đầu năm đến nay, đã có 4.018 đoàn với 134.306 lượt khách trong và ngoài.
Tỉnh, du khách quốc tế về khu di tích lịch sử ngã ba Đồng Lộc, dâng hương dâng hoa tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Bằng sự cố gắng nỗ lực cũng như là được sự quan tâm của tỉnh, của các cấp, các ngành.
Của các tổ chức cá nhân và các nhà hảo tâm.
Ban quản lý khu di tích đang từng bước đầu tư chỉnh trang và xây dựng các hạng mục công trình trong khuôn viên khu di tích.
Để là cho khu di tích ngày càng khang trang, tôn nghiêm hơn.
Nhiều hạng mục công trình đã được đầu tư xây dựng bằng nguồn vốn ngân sách cũng như là nguồn vốn xã hội hóa.
Với lòng tri ân sâu sắc, ngày 23 tháng 7 tới, Báo Nhân dân phối hợp tỉnh Hà Tĩnh tổ chức chương trình nghệ thuật Cõi thiêng Đồng Lộc. Đây là hoạt động mang nhiều ý nghĩa thiết thực, thể hiện đạo lý.
Nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa đối với các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Đồng thời góp phần giới thiệu, quảng bá tiềm năng, lợi thế du lịch của hệ thống các di tích lịch sử cách mạng.
Giáo dục truyền thống yêu nước, đạo lý uống nước nhớ nguồn cho các thế hệ hôm nay và mai sau.